Các nước Trung Đông cần sử dụng ảnh hưởng của mình để đảm bảo xung đột ở Gaza được kiềm chế.
Và ngăn chặn vòng xoáy bạo lực bất tận.
Đây là tuyên bố vừa được Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đưa ra.
Theo Ngoại trưởng Mỹ, Washington tập trung cao độ vào việc ngăn chặn xung đột này lan rộng.
Phần lớn các cuộc đối thoại sẽ có trong những ngày tới.
Với tất cả các đồng minh và đối tác của Mỹ.
Là xem xét các bước mà họ có thể thực hiện.
Bằng cách sử dụng ảnh hưởng và các mối quan hệ để thực hiện điều đó.
Nhằm đảm bảo rằng xung đột không lan rộng.
Thứ hai, Mỹ sẽ xem xét những gì có thể làm.
Để tối đa hóa việc bảo vệ dân thường.
Tối đa hóa hỗ trợ nhân đạo.
Và cũng để đưa con tin ra khỏi Gaza.
Ngoại trưởng Blinken đang có chuyến công du kéo dài một tuần.
Nhằm kêu gọi các bên xoa dịu căng thẳng xung đột tại Trung Đông.
Sau Thổ Nhĩ Kỳ và Hy Lạp.
Dự kiến Ngoại trưởng Mỹ cũng sẽ đến thăm các quốc gia Ả Rập.
Israel và khu vực bờ tây sông Jordani.
Đức đã kêu gọi các nước thành viên Liên minh châu Âu EU.
Chia sẻ gánh nặng hỗ trợ Ukraine.
Đồng thời kêu gọi EU đoàn kết hơn nữa.
Để ứng phó với các thách thức.
Phát biểu tại một sự kiện mới đây.
Bộ trưởng Tài chính Đức Christian Lindner khẳng định.
Việc nước này hỗ trợ nhiều hơn cho Ukraine.
Không có nghĩa là các cường quốc khác tại châu Âu.
Sẽ đóng góp ít hơn trong vấn đề này.
Ông Lindner cho rằng giờ là lúc để cho thấy rằng.
EU là một cộng đồng của những giá trị đoàn kết với nhau.
Trong thời điểm nhiều thách thức hiện nay.
Hiện EU là bên viện trợ quân sự chính cho Ukraine.
Với số vũ khí và trang thiết bị.
Có trị giá lên tới 25 tỷ euro.
Tháng 11 năm ngoái.
Liên minh cầm quyền tại Đức của Thủ tướng Đức Olaf Scholz.
Cũng đã nhất trí trên nguyên tắc.
Về việc tăng gấp đôi số tiền viện trợ quân sự.
Cho Ukraine trong năm 2024.
Lên 8 tỷ euro.
Liên quan tới vấn đề kinh tế.
Bộ trưởng Tài chính Đức bày tỏ quan ngại.
Trước những bình luận tiêu cực về kinh tế nước này, như doanh nghiệp gia đình đang rời khỏi Đức ở quy mô lớn.
Sẽ khiến nỗ lực phi công nghiệp hóa.
Hay nền kinh tế Đức đi xuống.
Ông Lindner nhấn mạnh Đức là một quốc gia mạnh.
Và cần phải đối mặt với thực tế.
Và đưa ra hành động. Jahr, das mit einer Europawahl und drei
Truyền thông Trung Quốc đưa tin.
Nước này đã ghi nhận năm 2023 là năm nóng kỷ lục.
Khi nền kinh tế lớn thứ hai thế giới.
Phải đối mặt với một loạt các đợt nắng nóng không ngừng.
Và các hiện tượng thời tiết khắc nghiệt khác.
Trung tâm Khí hậu Quốc gia Trung Quốc cho biết.
nhiệt độ trung bình ở trung quốc năm hai nghìn hai mươi ba
Ở mức 10,7 độ C, mức cao nhất.
Kể từ khi bắt đầu dữ liệu.
được đo vào năm một nghìn chín trăm sáu mươi một
Và phá vỡ kỷ lục trước đó là 10,5 độ C.
được thiết lập vào năm hai nghìn hai mươi một
Năm 2023 cũng chứng kiến.
Các kỷ lục về nhiệt độ hàng ngày và hàng tháng.
Tại Trung Quốc liên tục bị phá vỡ.
Nhiệt độ cao nhất được ghi nhận tại nước này.
Là vào tháng 7 năm 2023 tại Tân Cương.
Với nền nhiệt đạt mức kỷ lục 52,2 độ C.
Tuy nhiên, không chỉ riêng Trung Quốc.
Hàng loạt các quốc gia trên thế giới.
cũng chứng kiến nền nhiệt cao nhất trong năm hai nghìn hai mươi ba
thưa quý vị năm hai nghìn hai mươi ba
Quá nhiều cơn gió ngược đã đẩy nền kinh tế thế giới.
Vào một trong những giai đoạn ảm đạm nhất.
Kể từ cuộc khủng hoảng tài chính thế giới 2007-2008.
Có thể thấy hậu quả mà đại dịch Covid-19 để lại.
Vẫn còn rất lớn đối với nhiều nền kinh tế.
Trong khi những xung đột địa chính trị.
Cũng gây ra những cuộc khủng hoảng nghiêm trọng.
Làm gia tăng suy thoái.
Từ cuộc xung đột Nga-Ukraine chưa có hồi kết.
Dẫn đến sự gián đoạn về thị trường năng lượng.
Và lương thực do chiến sự.
Cho đến tình hình căng thẳng leo thang.
Tại dải Gaza giữa phong trào Hồi giáo Hamas.
Và Israel, cùng với đó là những cuộc tấn công.
Của lực lượng Houthi trên Biển Đỏ.
Đe dọa chuỗi cung ứng toàn cầu, khiến giá cước.
Vận tải biển tăng vọt. Tất cả tạo nên.
Một bức tranh kinh tế 2023 đầy ảm đạm.
Với những gam màu xám đan xen.
Vậy bước sang năm 2024, bức tranh.
Kinh tế thế giới liệu có được những gam màu tươi sáng hơn?
Hay vẫn dễ tổn thương bởi những xung đột.
Địa chính trị hiện hữu. Chuyên mục.
Thế giới đa chiều hôm nay sẽ bàn luận và phân tích.
Về vấn đề này với sự tham gia của tiến sĩ.
Phạm Sĩ Thành, chuyên gia nghiên cứu kinh tế thế giới.
Xin chào ông và cảm ơn ông đã dành.
thời gian cho chuyên mục thế giới đa chiều ngày hôm nay
Trước tiên thì xin mời ông cùng quý vị chúng ta.
Hãy cùng theo dõi một tổng hợp sau đây.
Hậu quả của đại dịch COVID-19 vẫn tiếp tục.
Ảnh hưởng không nhỏ đến tiến trình phục hồi.
Lấy lại sự ổn định của kinh tế toàn cầu.
Trong khi đó, hậu quả.
Của sự đứt gãy chuỗi cung ứng, suy giảm đầu tư.
Tổng cầu thấp, bùng phát giao tranh.
Giữa một số quốc gia đã đẩy.
Kinh tế thế giới vào tình thế bất lợi.
Đầy rủi ro nhưng cũng rất khó đoán định.
Để ứng phó. Trước tình cảnh đó,
Hầu hết các khu vực, quốc gia.
Đều chọn cách thủ thế để giảm thiểu.
Sự thiệt hại thay vì tập trung cho mục tiêu.
Tăng trưởng. Những thực tế rất nghiêm trọng.
Nói trên lại cộng hưởng với yếu tố khác.
Tuy ít ảnh hưởng hơn.
Nhưng sự biến đổi khí hậu, thiên tai.
Đã dệt nên bức tranh kinh tế thế giới.
Năm 2023 đầy u ám.
Trong năm 2023.
Kinh tế thế giới cũng chật vật.
Với cuộc chiến chống lạm phát.
Các nền kinh tế phụ thuộc nhiều vào nhập khẩu.
Năng lượng đã trải qua đợt tăng giá mạnh.
Nhất là khi nguồn nhập khẩu dầu khí.
Từ Nga đứt gãy. Mặc dù vậy,
nền kinh tế hai nghìn hai mươi ba
Vẫn có những điểm sáng đan xen.
Việc thắt chặt chính sách tiền tệ mạnh mẽ.
Của các quốc gia khi các ngân hàng trung ương.
Ứng phó với lạm phát vượt mục tiêu.
Khiến tăng trưởng toàn cầu đã phục hồi.
Ngoài mong đợi. Lạm phát giảm ở Mỹ.
Và một số nước châu Âu dịp cuối năm.
Cũng được kỳ vọng sẽ tạo đà cho.
sự tăng trưởng kinh tế trong năm hai nghìn hai mươi
2024. Vâng, thưa ông, theo dõi phần tổng hợp vừa qua.
Thì ông có nhận định như thế nào về tổng thể bức tranh kinh tế?
Nếu mà nhìn vào kinh tế toàn cầu.
năm hai nghìn hai mươi ba thì chúng ta có thể nhận thấy rằng là
Nền kinh tế này đã phục hồi tăng trưởng.
Chậm hơn so với dự kiến và có nhiều sóng gió hơn.
Cũng như là chúng ta nhìn thấy là.
Các cái gam màu tăng trưởng của kinh tế toàn cầu.
Không đồng đều ở các cái cực tăng trưởng khác nhau.
Và mặc dù là có những điểm sáng.
Như sự phục hồi bền bỉ hơn.
Của Mỹ hay là sự phục hồi của Trung Quốc.
Mà chúng ta vẫn thấy tiềm ẩn.
Khá là nhiều rủi ro trong 2023.
đầu tiên là chúng ta nhìn vào tăng trưởng kinh tế
Của Mỹ thì có thể nhận thấy rằng.
Nền kinh tế tăng trưởng dựa vào tiêu dùng này đang có một cái nền tảng.
Tương đối mỏng manh khi mà cái.
Tác động của các cái gói kích thích kinh tế.
Đang bắt đầu dần dần.
Giảm tác dụng của mình. Nhìn vào số liệu.
Chúng ta nhận thấy rằng là tăng trưởng tiền lương.
Và thu nhập của người Mỹ đang thấp hơn.
Tăng trưởng tiêu dùng và điều này cho thấy rằng là.
Trên thực tế là họ đang tiêu lẹm vào.
Phần tiết kiệm tích lũy của mình cũng như là.
Số đơn các vụ phá sản của doanh nghiệp Mỹ.
Tính đến hết 3 quý đầu năm thì cũng đã.
có khoảng năm trăm mười chín doanh nghiệp
Con số cao nhất kể từ khi mà đại dịch nổ ra.
Đối với sang Trung Quốc.
Chúng ta nhận thấy rằng là năm nay rõ ràng là.
Một cái năm có rất nhiều cái khó khăn mới nổi lên.
Từ những cái khó khăn trong chính sách.
Đối với thị trường bất động sản từ những vấn đề.
Về suy giảm về xuất khẩu.
Và nhập khẩu cũng như là nỗi lo.
Về giảm phát khi mà rất nhiều tháng.
Chỉ số CPI là dưới 1%.
Và đặc biệt là tỷ lệ thất nghiệp của thanh niên.
Trong độ tuổi từ 15 cho đến 30.
Đối với châu Âu.
Thì chúng ta nhận thấy rằng là tác động của các cái gói.
Kích thích kinh tế cũng giảm và.
Những cái căng thẳng giữa Mỹ và Trung Quốc khiến cả.
Đầu tư và thương mại của châu Âu thì đều.
Các vấn đề về điều chỉnh với.
Độ rất là lớn. Ấn Độ thì là.
Một điểm sáng mà chúng ta cũng thấy rằng ngay cả.
Nền kinh tế của Ấn Độ thì tăng trưởng của họ.
Cũng đang có một cái vấn đề mang tính cấu trúc.
Đấy là tiết kiệm đang giảm rất là nhanh.
Và điều này có thể ảnh hưởng đến cái tăng trưởng của họ.
Trong các vấn đề của trung hạn và dài hạn.
Vâng, thưa ông. Vậy là.
Một năm kinh tế đầy khó khăn của 2023.
Đã qua, năm mới 2024 đã đến.
Mang theo nhiều kỳ vọng về một năm.
Phục hồi và lấy lại đà tăng trưởng.
Tuy nhiên, theo nhận định của nhiều chuyên gia kinh tế.
hai nghìn hai mươi bốn sẽ là một năm với nhiều cơ hội
Và thách thức cùng song hành.
bước sang năm hai nghìn hai mươi bốn
Nền kinh tế thế giới được dự đoán.
Sẽ có nhiều khởi sắc.
Song vẫn phải đối mặt với nhiều rủi ro.
Và thách thức. Những diễn biến.
Và hậu quả của cuộc xung đột ở Ukraine.
Nguy cơ xung đột giữa Israel và Hamas.
Lan rộng tại Trung Đông.
Cũng như tình trạng bất ổn ở Biển Đỏ.
Cạnh tranh chiến lược gay gắt giữa các quốc gia.
Cùng hàng loạt cuộc bầu cử lớn.
Sẽ ảnh hưởng đến kinh tế toàn cầu.
Chưa dừng lại ở đó, những thảm họa.
Từ biến đổi khí hậu cũng khiến đời sống.
Của người dân ở nhiều khu vực lao đao.
Kéo theo nền kinh tế bị đình trệ.
Mặc dù vậy, nền kinh tế

Những triển vọng lạc quan khi lạm phát.
Toàn cầu được dự báo sẽ trở lại mức an toàn.
Quỹ tiền tệ quốc tế IMF.
Đánh giá, lạm phát trong năm 2024.
Giảm, dự kiến xuống mức 5,8.
Vẫn chủ yếu.
Nhờ giá năng lượng và giá lương thực giảm.
Lạm phát cơ bản không bao gồm.
Lương thực và năng lượng sẽ giảm xuống 5,3.
Vào năm 2024.
Do thị trường lao động thắt chặt.
Và lạm phát dịch vụ cao hơn dự kiến.
Về tỷ lệ thất nghiệp.
Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD.
Cho rằng chỉ số này sẽ vẫn.
Ở mức thấp với con số dự kiến.
Là 5,1% cho cả năm 2015.
hai nghìn hai mươi bốn và hai nghìn hai mươi năm
Tỷ lệ này được dự báo.
Sẽ tăng ở Mỹ, Vương quốc Anh.
Tuy nhiên, tỷ lệ thất nghiệp ở khu vực.
Đồng euro, eurozone và Nhật Bản.
Sẽ không thay đổi nhiều so với mức hiện tại.
Nền kinh tế toàn cầu đã có.
Một năm kiên cường và dự kiến sẽ tiếp tục.
Vượt qua những cơn gió ngược và.
Năm 2024 trước khi thể hiện.
Sự phục hồi vào năm 2025.
Chúng tôi dự đoán lạm phát sẽ.
Tiếp tục hạ nhiệt trong năm 2024.
Thậm chí tại Mỹ, lạm phát.
Có thể giảm về mức mục tiêu 2%.
Của ngân hàng trung ương vào giữa.
Năm nay, việc đưa lạm phát.
Về mức thấp nhất sẽ giúp bình thường hóa.
Các yếu tố tác động đến nền kinh tế tổng thể.
Dù những dự báo.
Có xu hướng chỉ ra kịch bản hạ cánh.
Mềm, nhưng không thể xem thường rủi ro.
Trước giá cả hàng hóa biến động.
Những thay đổi về địa chính trị cũng như.
Những diễn biến khó lường ở các nền kinh tế lớn.
Trong khi đó, tình hình các điểm.
Nóng xung đột được cho là sẽ có tác động.
Mang tính quyết định tới triển vọng kinh tế.
Thế giới năm hai nghìn.
Nhìn chung, 12 tháng tới.
Sẽ là quãng thời gian nhiều thách thức.
Là một tương lai thuận lợi xen lẫn khó khăn.
Giới chuyên gia kinh tế cho rằng các nước cần duy trì chính sách tiền tệ.
Thắt chặt hiện tại cho đến khi.
Có những dấu hiệu rõ ràng rằng.
Lạm phát được kiểm soát, nhường chỗ cho.
Một số đợt tăng lãi suất bổ sung nếu cần.
Vâng, trở lại trường quay, thưa ông đánh giá.
Như thế nào về những thách thức đối với nền kinh tế?
trong năm hai nghìn hai mươi bốn ạ
Nhìn vào bức tranh 2023 thì chúng ta thấy là.
Điểm có thể đáng để lạc quan.
Đấy là hiện nay tất cả mọi người đều nhận định.
rất là thận trọng về hành hướng một trăm hai mươi bốn và như thế
Thì có thể các chính phủ sẽ có.
Nhiều sự chuẩn bị cũng như là các cái chính sách.
Để hỗ trợ hơn. Tuy nhiên là chúng ta cũng.
Vẫn nhìn thấy là có 5 cái thách thức hiện hữu.
Với kinh tế toàn cầu cũng như là.
Với kinh tế của khu vực. Đầu tiên là.
Cái thiết đầu tiên là chính sách tiền tệ.
Của các ngân hàng trung ương chủ chốt sẽ như thế nào.
Rõ ràng vẫn chưa có dấu hiệu gì cho thấy.
Rằng cái việc tăng lãi suất.
Có thể sẽ dừng lại. Bởi vì.
Kể cả Cục Dự trữ Liên bang Mỹ.
Hay là ngân hàng trung ương châu Âu vẫn để ngỏ cái.
Khả năng tăng lãi suất khi mà lạm phát lõi.
Của nền kinh tế và khu vực này vẫn ở mức cao.
và chính sách tiền tệ của ngân hàng trung ương sẽ
Ảnh hưởng rất lớn đến chính sách tiền tệ cũng như là thương mại.
Của các nền kinh tế khác. Thứ hai là.
chúng ta nhìn thấy rằng là tính bất chấp của nền kinh tế toàn cầu
Vẫn còn lớn bởi vì.
Hiện nay thì các vấn đề của kinh tế nó không chỉ.
Là vấn đề mang tính chu kỳ.
Mà rất nhiều nền kinh tế đang đối diện với các vấn đề.
Mang tính cấu trúc của nó và.
Những cái ẩn số ở Trung Quốc.
Liên minh châu Âu hay kể cả Mỹ vẫn là một cái thách thức.
Với 2024. Thứ ba là.
Cái tình trạng phân mảnh về kinh tế và thương mại.
Là rất nổi rõ. Năm vừa rồi chúng ta nhận thấy.
Thương mại toàn cầu đã suy giảm.
Một phần là do tác động tiêu cực của những phân mảnh này.
Thứ tư là chúng ta thấy rằng là.
Ảnh hưởng của các bầu cử lớn.
Có thể nói 2024 là năm bầu cử lớn nhất.
Trong lịch sử loài người khi mà chúng ta có khoảng 4 tỷ người.
Hơn 4 tỷ người sẽ đi bỏ phiếu.
Và cái thước cuối cùng là liệu các cái cuộc chiến.
Có thể chấm dứt ở trong năm 2024 hay không?
Vậy thì với những thách thức như vậy.
Thì nền kinh tế toàn cầu năm 2024.
Cần có những kịch bản ứng phó như thế nào để tránh.
Được những kịch bản xấu nhất? Đầu tiên là chúng ta.
Tôi nhận thấy ưu tiên hàng đầu là làm sao.
Các nền kinh tế lớn, những cái quốc gia.
Đóng vai trò quan trọng trong chương trình.
Sự kinh tế và chính trị toàn cầu họ tìm được.
Một cái điểm cân bằng trong chính sách của mình.
Để có những cái hợp tác kinh tế và hợp tác.
Ứng phó với vấn đề toàn cầu.
Một cách hiệu quả và trách nhiệm hơn.
Những vấn đề từ biến đổi khí hậu, vấn đề xử lý.
Khủng hoảng nợ hay vấn đề về thương mại.
Đều rất cần cái tiếng nói hợp tác của các quốc gia này.
Thứ hai là chúng ta nhận thấy rằng là.
Các cái chính sách về cải cách.
Mang tính cấu trúc có thể sẽ cần phải được chú trọng hơn nữa.
Bên cạnh những cái ứng phó mang tính chu kỳ.
Hoặc mang tính thời điểm. Thứ ba là chúng ta.
Nhận thấy là vấn đề nợ 15% trong số.
Các cái nước đang phát triển và.
hai mươi năm số nền kinh tế mới nổi đều được
Diện với những vấn đề này. Và cuối cùng.
Thứ tư là chúng ta có thể nhận thấy rằng là.
Cái nhìn nhận của chúng ta về thương mại cũng như là.
Về chuỗi cung ứng có thể sẽ cần phải một cái tiếp cận.
Mang tính thực tế hơn nữa để đối phó với những.
Rủi ro có thể có mà nền kinh tế.
Chính trị thế giới có thể sẽ phải đối diện trong năm tiếp theo.
Xin được cảm ơn những phân tích nhận định của ông.
Dành cho chuyên mục Thế giới đa chiều ngày hôm nay.
Thưa quý vị, trong bối cảnh.
Tình hình địa chính trị phức tạp, những mối đe dọa.
Tại các điểm nóng xung đột vẫn còn hiện hữu.
Vì nền kinh tế toàn cầu đã tránh được một đợt.
Suy thoái mới, cùng với đó là những tín hiệu.
Lạc quan như chi tiêu tiêu dùng tăng.
Sự phục hồi của sản xuất, tỷ lệ thất nghiệp.
Tiếp tục giảm và lạm phát đang trên đà hạ nhiệt.
Đang thúc đẩy niềm tin về một.
Triển vọng kinh tế toàn cầu tươi sáng vào năm 2024.
Mặc dù vậy, chính phủ các nước sẽ.
Cần phải thận trọng để đối phó với tình trạng lạm phát.
Giải quyết các áp lực tài chính gia tăng.
Cũng như cải thiện triển vọng tăng trưởng bền vững.
Và toàn diện trong trung hạn.
Đến đây bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.